Ở thôn Ea Đin, xã Ea Ba, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên đang xảy ra một hiện tượng.
Đó là hàng loạt cây cao su hơn 10 năm tuổi đang trong thời kỳ cho khai thác mủ.
Thì đột nhiên bị khô héo, bị rụng lá.
Và qua kiểm tra hiện trường thì các ngành chức năng phát hiện.
Gốc cây có nhiều lỗ khoan bất thường với độ sâu hơn 10 cm.
Tại hiện trường cây ít bị khoan một lỗ dưới gốc, nhiều thì ba lỗ, nghi có bơm hóa chất.
Xung quanh lỗ khoan, vỏ cây đã có biểu hiện mục thối.
Toàn bộ thân cây và lá đang chuyển sang màu vàng, trong khi các cây bên cạnh vẫn tươi tốt.
Vườn cao su này thuộc quyền quản lý của Hội đồng giải thể công ty cà phê Ea Bá.
Đang chờ các thủ tục để giao khoán cho người dân.
Cách mặt đất từ 15 đến 20 cm và cái đường kính của mũi khoan là từ 8 đến 10 ly.
Và cái độ sâu của mũi khoan thì có độ 10 cm.
Theo như chúng tôi dự đoán thì cây này thì chắc là sẽ không bao giờ tiếp tục phát triển được nữa.
Nó sẽ chết.
Nhận thông tin, công an huyện Sông Hinh đã lập biên bản hiện trường để điều tra thủ phạm gây ra vụ phá hoại.
Trước đó vào giữa tháng 5 năm 2017, vườn cao su 5 năm tuổi của ông Lê Thanh Hải.
Ở xã Sông Hinh, huyện Sông Hinh cũng bị kẻ xấu dùng dao chặt gãy ngang thân.
Nhưng đến nay vẫn chưa tìm ra thủ phạm, khiến người dân hoang mang lo lắng.
Nhất là trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.